Thưa quý vị, Công an xã Phước Kiển phối hợp với Công an huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra và truy tìm người đàn ông phóng hỏa gây ra vụ cháy trong khuôn viên của một chung cư trên địa bàn.
Thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ 15 phút ngày 13 tháng 4, một người đàn ông cầm theo một can nhựa đi vào khu vực sảnh Block B, chung cư Phú Hoàng Anh trên đường Nguyễn Hữu Thọ, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Sau đó, người này để can nhựa vào một góc khuất rồi đi ra ngoài. Khoảng 2 phút sau, người đàn ông này quay lại đổ chất lỏng từ trong can nhựa ra và ngọn lửa bất ngờ bùng lên dữ dội.
Sau khi xảy ra cháy, người đàn ông này nhanh chóng bỏ đi. Diễn biến được camera an ninh ghi lại, phát hiện hỏa hoạn, nhân viên bảo vệ hô hoáng, dùng nhiều bình chữa cháy chạy ra dập tắt ngọn lửa và trình báo lên cơ quan công an.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng là một mảng tường bị ám khói đen. Nhận tin báo, công an có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai những người liên quan để làm rõ.
Mặc dù không phải là đại lý bán vé máy bay, tuy nhiên bốn đối tượng ở Thanh Hóa đã tự lập ra và mua các fanpage lấy tên các phòng vé máy bay để nhận tiền đặt mua vé rồi chiếm đoạt mà không trả vé cho khách.
Với hành vi này, bốn đối tượng đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Đôn Khánh.
Lê Sĩ Tú, Lê Văn Bình, Lê Văn Ngọc, cả bốn đều ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Từ tháng 1 năm 2023 đến khi bị phát hiện bắt giữ, bốn đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền, đặt mua vé máy bay của nhiều người ở các địa phương trong nước với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Với tội danh bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản, 7 bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 12 năm 2021, một người dân có vay tiền của Nguyễn Phúc Thịnh, Lê Nhật Nam và Hồ Văn Chánh cùng chú tại huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp nhưng đến hẹn không trả và trốn tránh.
Sau đó Thịnh Nam Tránh rủ thêm bốn đối tượng khác tìm gặp người đàn ông để đe dọa và trở đến một quán nước tại xã Mỹ Đông.
Tại đây các đối tượng đã hành hung buộc nạn nhân phải trả số tiền 80 triệu đồng.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng tiếp tục bắt giữ nạn nhân tại một khách sạn cho đến khi nhận được số tiền 40 triệu đồng thì mới thả về.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 7 bị cáo với tổng mức án là 21 năm 7 tháng tù giam về tội bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Với hành vi thực hiện nhiều vụ cướp và trộm cắp xe mô tô với tổng thiệt hại trên 200 triệu đồng.
Sau đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ về hành vi cướp tài sản, trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngày 13 tháng 4, Công an huyện Gò Dầu bố trí lực lượng chia thành nhiều tổ công tác tiến hành bắt khẩn cấp nhóm đối tượng trên.
Và đồng thời khám xét nơi cất giấu tài sản, nơi tiêu thụ tài sản. Công an thu giữ 4 xe mô tô là tang vật các vụ trộm.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận hành vi của mình và khai nhận đã cùng nhau thực hiện một vụ cướp tài sản.
Vụ trộm cắp xe ô mô tô ở các huyện của tỉnh Tây Ninh với tổng thiệt hại trên 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở, giải quyết từ sớm từ xa các vấn đề phát sinh, không để hình thành điểm nóng.
Lực lượng công an chính quy khi được tăng cường về xã đang từng bước khẳng định được vai trò nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao.
Và cùng với đó là sự hỗ trợ hiệu quả của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Những đồng chí công an xã bán chuyên trách đã gắn bó hàng chục năm với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Từ đó giữ bình yên.

Những khó khăn vướng mắc trong thực hiện các chính sách pháp luật cũng từ đó được tiếp nhận tháo gỡ.

Từ đó, các vụ việc an ninh trật tự trên địa bàn đều được phát hiện sớm và giải quyết kịp thời. Thế bất quả.

Lực lượng công an bằng những việc làm cụ thể càng gắn bó, càng xây nên sự đồng lòng để giữ cho mỗi ấp, thôn xóm được bình yên, đời sống của người dân bớt khó khăn hơn.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Quý, sinh năm 1967, trú tại tỉnh Lào Cai vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng đầu tháng 8 năm 2022, Quý biết Sùng Mỹ Tú.
Chú tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, là người có liên quan đến vụ việc kinh doanh hàng hóa nhập lậu do Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đang giải quyết theo quy định.
Dù không quen biết nhưng Quý đã điện thoại cho Tú, tự nhận mình có nhiều mối quan hệ với công an Hà Giang, sẽ xin được hàng ra, không bị xử phạt, không bị đi tù và yêu cầu Tú chuyển 550 triệu đồng để lo việc.
Sau khi chuyển tiền, Tú vẫn bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu toàn bộ hàng hóa.
Nhận thấy bị lừa, Tú đã làm đơn tố cáo đến công an tỉnh Hà Giang.

Các công trình giao thông trên địa bàn tỉnh Điện Biên. Khám xét tại chỗ, cơ quan công an thu giữ trong ví cầm tay của Nguyễn Mạnh Thắng có 5 phong bì của các doanh nghiệp với tổng số tiền là gần 120 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội này.
Vào ngày 14 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử trực tuyến bị cáo Đinh Trọng Tiệp, 25 tuổi, quê tại tỉnh Nam Định, tạm trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán trái phép ma túy.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 cho đến năm 2021, Tiệp vốn đi du học ở Hàn Quốc nhưng lại bỏ về Đà Nẵng, thuê căn hộ ở quận Ngũ Hành Sơn để sinh sống.
Tháng 9 năm 2022, Tiệp quen được nam thanh niên có biệt danh là Thi AZ, chưa rõ nhân thân, lai lịch và nhiều lần mua ma túy của đối tượng này về sử dụng và bán lại.
Trưa ngày 9 tháng 9 năm 2022, khi Tiệp đang giao ma túy tại chân cầu Trần Thị Lý trên địa bàn quận Hải Châu.
Quả tang, thu giữ gần 50 gam ma túy các loại. Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đinh Trọng Tiệp 16 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn với các hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và mua bán người, 6 đối tượng trú tại Đắk Nông, Đắk Lắk, Gia Lai, Phú Yên.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thị Hoa.
39 tuổi, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Theo kết quả điều tra, Hoa đăng bài tuyển dụng nữ nhân viên việc nhẹ lương cao lên mạng xã hội.
Khi có người đưa các nạn nhân đến thì Hoa sẽ trả 17 đến 25 triệu đồng, sau đó sẽ viết vào giấy nợ chính số tiền này cho các nạn nhân.
Hàng ngày Hoa chỉ đạo các đối tượng trong đường dây chở các cô gái đến phục vụ tại các quán karaoke hay quán nhậu.
Lợi nhuận có được sẽ chia đôi.
cơ quan công an đã giải cứu được mười tám cô gái do hoa chăn rắt